Ít nhất 11 người đã thiệt mạng và gần 80 người bị thương trong một vụ nổ lớn xảy ra tại một cơ sở sản xuất pháo hoa ở miền trung Ấn Độ vào ngày hôm qua.
Vụ nổ xảy ra tại nhà máy pháo hoa ở quận Hada, bang Madhya Pradesh, nơi khoảng 200 đến 300 người làm việc.
Chưa rõ vào thời điểm xảy ra tai nạn có bao nhiêu người ở trong cơ sở này.
Một sĩ quan cảnh sát địa phương cho biết một số nạn nhân thiệt mạng do vụ dẫm đạp sau khi nhà máy phát nổ.
Khoảng 15 xe chữa cháy, nhiều nhân viên cứu hỏa và ít nhất 20 xe cứu thương đã được điều động đến hiện trường.
Pháo hoa rất phổ biến tại Ấn Độ, đặc biệt trong lễ hội ánh sáng Diwali của đạo Hindu và các đám cưới.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở sản xuất pháo hoa không tuân thủ yêu cầu an toàn cơ bản hoặc hoạt động trái phép.
Cũng trong ngày hôm qua, một vụ nổ súng xảy ra trước tòa án Istanbul Çağlayan, Thổ Nhĩ Kỳ, làm 5 người bị thương, hai đối tượng tấn công bị tiêu diệt.
Nguồn tin cho hay vụ tấn công xảy ra.
Vào lúc 11 h 46 phút sáng ngày 6 tháng 2 theo giờ địa phương, tức 15 h 46 phút chiều cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Nhằm vào trạm kiểm soát phía trước cổng C của tòa án Istanbul Caglayan.
Trong số 5 người bị thương có 3 cảnh sát. Các lực lượng an ninh đã bắn hạ hai đối tượng tấn công, gồm một nam và một nữ.
Trong khi nhiều cảnh sát và đội đặc nhiệm đã được điều động đến hiện trường, phong tỏa lối vào và lối ra của tòa án.
Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ cho biết các công tố viên đã mở cuộc điều tra về vụ tấn công này.
Một tín hiệu tích cực cho cuộc xung đột Hamas-Israel, phong trào Hamas xác nhận đã trả lời các bên trung gian hòa giải chủ chốt là Qatar và Ai Cập.
Về thỏa thuận ngừng bắn nhằm tạm ngừng cuộc chiến với Israel ở dải Gaza.
Tuyên bố của Hamas đề cập đến lệnh ngừng bắn toàn diện và đầy đủ.
Nêu rõ cách đây không lâu, phong trào Hamas đã gửi câu trả lời về thỏa thuận khung tới những người anh em ở Qatar và Ai Cập.
Cùng ngày, Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani khẳng định Hamas đã đưa ra phản hồi tích cực.
Đối với đề xuất do Mỹ hậu thuẫn về việc trả tự do cho các con tin để đổi lấy quyết định tạm ngừng xung đột ở Gaza.
Chúng tôi đã nhận được những phản hồi của Hamas về khuôn khổ chung thả tự do cho các con tin.
Phản hồi này bao gồm một số bình luận về khuôn khổ và nhìn chung đều mang tính tích cực.
Tuy nhiên, do tính nhạy cảm của vấn đề nên chúng tôi chưa đưa ra được chi tiết.
Về phần mình, Ngoại trưởng Mỹ cho hay ông sẽ chuyển cho phía Israel phản hồi của Hamas về thỏa thuận con tin trong ngày
7 tháng 2 và gọi.
Hành động này là nhiệm vụ cần thiết để đạt được bước tiến trong quá trình giải quyết cuộc xung đột hiện nay.
Vẫn còn rất nhiều việc phải làm, tuy nhiên chúng tôi tiếp tục tin tưởng một thỏa thuận là khả thi và thực sự cần thiết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực không ngừng để đạt được thỏa thuận đó.
Trước đó, ông Osama Hamdan, người đứng đầu văn phòng chính trị của Hamas ở Liban cho biết phong trào này đang nghiên cứu dự thảo thỏa thuận.
Đổi con tin nhiều giai đoạn do các bên trung gian đề xuất trong cuộc đàm phán ở Paris, Pháp.
Tuy nhiên, Hamas vẫn kiên quyết giữ điều kiện ban đầu là lệnh ngừng bắn vĩnh viễn.
Bên cạnh đó, Hamas cũng yêu cầu trả tự do cho hàng nghìn tù nhân đang chấp hành án ở Israel.
Vì các tội danh liên quan đến xung đột giữa Israel và Palestine, kể cả những tù nhân đang bị kết án chung thân.
Trong một diễn biến khác, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cùng ngày đã thảo luận.
Về những nỗ lực nhằm đạt được lệnh ngừng bắn ở dải Gaza cũng như viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine.
Ở giải đất ven Địa Trung Hải này và thúc đẩy kế hoạch trao đổi người bị giam giữ giữa Israel và phong trào Hamas.
Tòa phúc thẩm Liên bang Mỹ đã ra phán quyết rằng cựu Tổng thống Donald Trump không được hưởng quyền miễn trừ truy tố.
Đối với các cáo buộc âm mưu lật ngược kết quả bầu cử trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
Phán quyết này làm gia tăng khả năng ông Trump sẽ phải đối mặt với một phiên tòa hình sự chưa từng có.
Một hội đồng gồm 3 thẩm phán của Tòa phúc thẩm cấp quận Columbia đã bác bỏ.
Tuyên bố của ông Trump rằng ông không thể bị truy tố vì các cáo buộc có liên quan đến trách nhiệm chính thức của ông với tư cách là tổng thống.
Theo giới chuyên gia, ông Trump gần như chắc chắn sẽ kháng cáo phán quyết trên.
Vụ việc sẽ tạm dừng cho đến ít nhất là ngày 12 tháng 2 để ông Trump có thời gian kháng cáo lên tòa án tối cao.
Các luật sư của ông Trump lập luận rằng các cựu tổng thống có quyền nhận được sự bảo vệ pháp lý sâu rộng.
Và không thể bị truy tố hình sự vì các hành động chính thức, trừ khi bị Hạ viện luận tội và bị Thượng viện bãi nhiệm.
Ông Trump đã bị Hạ viện luận tội hai lần, nhưng trong cả hai lần này, các đảng viên Cộng hòa ở Thượng viện đều có đủ số phiếu để ông không bị bãi nhiệm.
Bản thân ông Trump đã nhiều lần tuyên bố quyền miễn trừ của mình trong quá trình vận động tranh cử và trên mạng xã hội.
Trước cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu, Ủy ban châu Âu EU sẽ hối thúc EU cắt giảm 90% lượng phát thải khí nhà kính ròng vào năm 2040.
Mục tiêu này sẽ đánh giá sự ủng hộ chính trị đối với chính sách tích cực về chống biến đổi khí hậu của châu Âu.
Theo dự thảo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu, EU sẽ hỗ trợ mục tiêu giảm dòng 90% lượng phát thải nhà kính so với mức năm 1990.
Mục tiêu cho tới năm 2040 gồm tìm cách duy trì các quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU.
Đáp ứng cả mục tiêu dài hạn là đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Và chấm dứt sự đóng góp liên tục của châu Âu vào biến đổi khí hậu, cũng như mục tiêu khí hậu hiện tại vào năm 2030.
Kế hoạch của EU được xây dựng trong bối cảnh các cuộc biểu tình của nông dân châu Âu.
Và phản ứng dữ dội chống lại một số luật xanh của EU, tập trung vào việc duy trì sự ủng hộ của công chúng và các công ty châu Âu.
Thưa quý vị, một trong những hoạt động không thể bỏ qua khi đón Tết Nguyên đán ở Trung Quốc là đi chợ hoa.
Mua hoa Tết là phong tục truyền thống, thể hiện niềm mong đợi của người dân về một cuộc sống tốt đẹp hơn trong năm mới.
Tại chợ Hoa Hồng Kiều, thành phố Thượng Hải, người bán, người mua tấp nập.
Sau một năm làm việc bận rộn, ai cũng muốn mua một vài chậu hoa, cây cảnh để trang hoàng cho ngôi nhà của mình.
Với kỳ vọng về một năm mới thịnh vượng, tài lộc và nhiều may mắn.
Năm nay, chợ chuẩn bị các loại hoa và cây cảnh như quất, lộc đề, mẫu đơn, hoa anh thảo.
Cùng nhiều loại cây khác với ý nghĩa may mắn cho năm mới.
Trong khi đó, tại Hà Bắc, các công nhân đang bận rộn.
Cắt tỉa, đóng gói để chuyển hoa lên thủ đô Bắc Kinh nhằm đáp ứng nhu cầu cao của khách hàng.
Với tổng số 46 giống lan, cơ sở này đã mang lại doanh thu đáng kể hàng năm hơn 17 triệu nhân dân tệ.
Tương đương với 2,36 triệu đô la Mỹ.
Trong khi đó, tại Hồng Kông, Trung Quốc, lượt khách đến các cửa hàng đã vượt quá sự mong đợi.
Hoa lan bướm là sự lựa chọn hàng đầu của khách hàng bởi đây là loại hoa có độ bền cao.
Có thể kéo dài khi kỳ nghỉ lễ hội mùa xuân kết thúc.
Để trở thành một ca sĩ, người mẫu hay vũ công, với một người bình thường là cả một quá trình rèn luyện và phấn đấu không ngừng nghỉ.
Với những người mắc hội chứng Down, những việc này dường như khó khăn gấp nhiều lần, thậm chí là không tưởng.
Thế nhưng có những nhân vật với sự quyết tâm của bản thân đã làm nên những điều kỳ diệu và truyền cảm hứng cho cộng đồng.
Chị Junlin đến từ Singapore là một nhân vật như vậy.
Mời quý vị cùng gặp gỡ nghệ sĩ múa giàu nghị lực này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay.

Tuy nhiên, với niềm đam mê to lớn dành cho nghệ thuật múa và sự nỗ lực tập luyện kiên trì, giờ đây chị đã trở thành một nghệ sĩ múa chuyên nghiệp của vũ đoàn Apsara Asia của Singapore. Múa mang lại cho tôi niềm vui, sự phấn khích và cảm giác tự hào. Với tôi, điều mong muốn lớn nhất là tiếp tục múa cho tới khi nào còn có thể.
Junlin đến với nghệ thuật múa cách đây 27 năm khi mới 12 tuổi.
Trong suốt thời gian tập luyện, chị không hề ngại mỗi khi làm sai và sẵn sàng thực hiện lại nhiều lần cho tới khi nào thuần thục từng động tác dù dễ hay khó.
Với chị, múa là đam mê, là hơi thở cuộc sống.
Ngoài ra, điều quan trọng giúp tạo nên thành tích đáng khâm phục của.
Junlin là sự ủng hộ, động viên và cổ vũ hết mình từ người thân.
Bất cứ khi nào chị góp mặt trên sân khấu, các thành viên trong gia đình đều đến ủng hộ.
Khi biểu diễn trước khán giả, camera, ánh đèn, lúc đầu tôi bị khớp và căng thẳng, nhưng rồi cũng quen dần.
Khi mắc lỗi, tôi sẽ không khóc mà cố gắng hơn.
Tôi cảm thấy rất hạnh phúc khi được khán giả vỗ tay tán thưởng màn biểu diễn của mình.
Cùng với các đồng nghiệp tại vũ đoàn, chị Junlin thường biểu diễn các điệu múa đương đại.
Truyền thống. Trong đó có điệu múa Bharatanatyam, một vũ điệu dân gian cổ truyền có nguồn gốc.
Từ bang Tamil Nadu của Ấn Độ. Ngoài thời gian luyện tập các điệu múa mới và tập dượt cho các buổi.
Biểu diễn, chị cũng hỗ trợ hướng dẫn kỹ thuật múa cho học viên mới.
Tôi thích dạy mọi người chuyển động cơ thể và nhảy múa theo nhạc. Đối với mỗi nhóm đối tượng.
Tôi lại chọn một loại nhạc phù hợp để hướng dẫn họ. Tôi rất vui khi được gặp và làm việc cùng mọi người.
Tại cơ sở của Vũ đoàn.
Apsara Asia, chị Junlin cũng tự chăm sóc bản thân, quản lý đồ đạc cá nhân, cùng mọi người dọn dẹp.
Vệ sinh, chuẩn bị đạo cụ và trang phục cho các buổi biểu diễn. Khi có thời gian, chị cũng học.
Các kỹ năng khác như cách chú thích ảnh để đăng tải trên các trang mạng xã hội. Với chị Junlin.
Mọi thành viên của vũ đoàn và các đồng nghiệp không khác gì những người thân trong gia đình.
Chị Junlin cho biết, khi còn trẻ, có lúc chị từng nghĩ rằng bản thân chỉ có thể lựa chọn một số.
Nghề nghiệp đơn giản để kiếm sống. Tuy nhiên, thực tế cho thấy với nỗ lực và đam mê.
Chị có thể tìm chỗ đứng cho mình trên sân khấu và có được một cuộc sống bình thường như mọi người.